Ngay sau khi cuộc họp báo về hiệp định TPP vừa kết thúc vào cuối buổi sáng nay.
Các bên đã thống nhất Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP được ký kết.
Phóng viên của chúng tôi đã có cuộc trao đổi nhanh với tiến sĩ Vũ Tiến Lộc.
Chủ tịch Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam để ghi nhận những đánh giá đầu tiên về hiệp định này. Xin cảm ơn tiến sĩ Vũ Tiến Lộc đã nhận lời tham gia cuộc trò chuyện với truyền hình Nhân dân. Cuối cùng thì TPP với một tên gọi khác cũng đã đi đến một cái thỏa thuận ngay.